Một câu hỏi nữa từ khán giả đang theo dõi gửi đến tiến sĩ bác sĩ Hà như sau ạ.
Tôi thấy trên mạng có phương pháp làm đẹp lột da mặt nám đi theo luôn.
Mạng xã hội quảng cáo rất nhiều.
Xin bác sĩ cho biết thực hư phương pháp trị nám này như thế nào và nó có khoa học hiệu quả không?
Phương pháp lột da bằng hóa chất.
Thật ra thì nó là một trong những cái theo tất cả các sách giáo khoa hiện nay.
Thì nó vẫn là một cái lựa chọn số 2 sau cái thuốc bôi. Đấy.
Laser là lựa chọn thứ ba.
Đấy là theo các sách giáo khoa nhé.
Còn bây giờ nhiều nghiên cứu mới thì nó phải phối hợp nhiều biện pháp với nhau thì mình chưa nói.
Nhưng mà lột da hóa chất cũng là một cái biện pháp khá là hiệu quả trong cái điều trị nám.
Nhưng tất nhiên là không thể như quảng cáo được là lột một phát là nám bay theo ngay.
Đấy, thì chúng ta phải đặc biệt là với người châu Á của mình.
Nếu chúng ta mà thực hiện lột một phát mà bay ngay.
có nghĩa là chúng ta lột

Mổ sâu thì chắc chắn chúng ta sẽ để lại sẹo.
Đấy, nhưng mà lột da nó có hai cái vai trò.
Tại sao mình vẫn nó vẫn được là lựa chọn thứ hai.
Vì khi lột da bằng hóa chất thì các hóa chất lột da thường là axit.
Trong đấy là các axit thương thông thường mình dùng các retinol hoặc glycolic.
Hoặc các acid hoa quả khác.
Thế thì nó có vai trò một là nó sẽ làm cho cái lớp thượng bì mà đã bị nhiễm sắc tố.
Nó bóc đi nhanh hơn.
thì đấy là việc thứ nhất
Nghĩa là giống như các bạn quảng cáo là.
Nó bóc ra nhưng nó không bóc nhanh như các bạn nghĩ đâu.
Nó phải rất từ từ.
Nó phải hai ba lần làm trở lên.
Nhưng thường phải sau 3 lần làm trở lên.
Thì nó mới gọi là sáng ra một.
Chút chứ không phải là bóc một cái trắng tinh được.
Cái điều thứ hai là chính các cái axit đó.
Nó ức chế để không cho cái sản sinh ra sắc tố nữa.
Một cái điều nữa khi mà nó làm tăng bong tróc như vậy.
Thì nó lại kích thích luôn các cái tế bào xơ non của chúng ta.
Để tăng hoạt động.
cái hoạt động của tế bào sơ non
Nó làm giúp cho chúng ta trẻ hóa được làn da.
Thì vì tế bào xơ non sẽ tiết ra.
Một là colagen.
Để mà làm tăng cường cho da chúng ta.
Nó căng hơn, nó bóng hơn, nó giữ nước nhiều hơn.
Nó mịn màng hơn.
Vâng, xin cảm ơn lời khuyên của anh.
Anh khuyên hay quá mà xong rồi tôi vẫn đang ngất ngơ.
cho cái đó có hỏi tiếp theo
Nhưng mà phải rất chú ý đó là gì?
Là bác sĩ làm.
Đấy, rất chú ý như vậy.
Bác sĩ hoặc những người mà.
Làm trong ngành y được đào tạo rất kỹ.
Còn trước kia ấy, nếu như là.
Các cái pill mà không trung hòa.
Mà chúng ta phải cần.
Một cái thời gian rất chính xác.
Thì chắc chắn là phải bác sĩ làm.
Không nó sẽ gây những tai biến ngay.
Đấy là điều chúng ta phải đặc biệt lưu ý đúng không ạ?
câu hỏi tiếp theo